Người vay sẽ phải thanh toán trong vòng từ 3 đến 5 ngày số tiền gốc ban đầu.
Tiền lãi sẽ được các đối tượng cắt ngay khi giải ngân.
Nếu con nợ không thanh toán được tiền gốc như cam kết, số tiền sẽ được nhân lên.
Lãi mẹ đẻ lãi con lên tới 1.570% đến 2.190% một năm.
Khi người vay không thanh toán được, các đối tượng sẽ cho bộ phận đòi nợ được phân cấp khác nhau.
Nhắn tin gọi.
Điện nhắc nhở, đe dọa, khủng bố tinh thần từ con nợ đến người thân của họ.
Thậm chí chúng còn cắt ghép hình ảnh của con nợ rồi tung lên mạng xã hội nhằm bôi nhọ uy tín.
Hạ danh dự, làm nhục để thúc ép con nợ hoặc người nhà phải trả tiền.
Đây là vụ việc phức tạp liên quan đến nhiều đối tượng tại nhiều tỉnh thành khác nhau.
Thậm chí liên kết với nước ngoài.
Hiện Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hà Nội đang tiếp tục phối hợp với các đơn vị mở rộng điều tra làm rõ vụ việc.
Chuyển sang những tin tức kinh tế tiêu dùng đáng chú ý khác.
Theo báo cáo mới nhất của Diễn đàn Kinh tế Thế giới World Economic Forum.
Chỉ số năng lực phát triển của ngành du lịch Việt Nam năm 2021 xếp thứ 52, tăng 8 bậc so với năm 2020.
Nằm trong số ba quốc gia tăng cao nhất.
Bộ chỉ số năng lực phát triển du lịch gồm 112 chỉ số được phân chia thành 17 nhóm chính.
Được thiết kế tập trung nhiều hơn và đánh giá vai trò của ngành du lịch.
Trong một môi trường kinh tế xã hội rộng mở hơn.
Báo cáo mới nhất của WEF đánh giá Việt Nam là quốc gia có mức tăng điểm số cao nhất thế giới.
Cộng 4,7%, về xếp hạng tăng 8 bậc so với năm 2022.
Qua đó thì Diễn đàn Kinh tế Thế giới ghi nhận những thành tựu về kiểm soát, phòng chống dịch bệnh ở Việt Nam.
Sự thích ứng linh hoạt, an toàn, những nỗ lực tái mở cửa và hồi phục ngành du lịch.
Cũng như là những yếu tố bền vững làm điểm tựa để cho du lịch Việt Nam phục hồi và phát triển.
Đã khiến cho nhiều diện tích trồng rau bị ngập trắng, hư hỏng, lượng rau xanh về chợ giảm rất mạnh.
Điều này đẩy giá rau xanh tăng mạnh và sau đây chính là ghi nhận của nhóm phóng viên kinh tế tiêu dùng tại thị trường Hà Nội.
Hàng loạt cánh đồng rau trên địa bàn thành phố Hà Nội như tại Mê Linh, Sóc Sơn, Hoài Đức bị ngập sâu trong 2 ngày qua.
Điều này đã ảnh hưởng đến nguồn cung cấp rau cho các thị trường.
Cụ thể, tại tất cả các chợ trên địa bàn thành phố, nhiều loại rau xanh đã tăng giá gấp đôi so với trước.
Điển hình như rau muống từ 8.000 tăng lên 15.000 đồng một bó, rau cải xanh từ 15.000 tăng lên 30.000 đồng một cân.
Mồng tơi từ 5.000 tăng lên 10.000 một bó. Rau lá thì tăng gấp đôi, gấp ba mà khi hàng ngày ấy. Trước mình mua bó rau 10.000 thì bây giờ khoảng 12. Thế thôi. Mà chuyện đấy nó là chuyện bình thường chứ không có ý kiến.
Theo các tiểu thương.
Rau ăn lá tăng mạnh, còn lại các loại củ quả như cà chua, bí các loại tăng nhẹ từ 7 đến 10.
Tuy nhiên, giá rau tăng cũng ảnh hưởng không nhỏ đến việc buôn bán.
Thì tất nhiên là nó phải tăng gấp đôi, gấp ba bởi vì là ngập hết như thế mà rau nó cũng lại hỏng nữa.
Vấn đề là nó hỏng đấy.
Bọn tôi đi mua thì cũng rất là khó bởi vì là bây giờ hàng hóa nó bị ngập như thế thì nó ít ấy, nó ít hàng ấy.
Đi mua cũng khó.
Giá rau bây giờ từ cái hôm mưa ngập đến giờ giá rau lên rất là cao.
Cao hơn với cả mấy hôm nọ nhiều.
Cao gấp đôi, gấp ba.
Thế đợt.
Bọn cô mua buôn rất là khó khăn vì mưa nó ngập, dân người ta.

tính từ đêm hai mươi một đến ngày hai mươi bốn tháng năm trên địa bàn thành phố hà nội liên tục xảy ra mưa vừa và mưa to
Làm hơn 4.000 hecta lúa hoa màu bị ngập trong nước.
Trong đó có hơn 1.000 hecta rau màu bị ngập, khiến rau bị dập nát, nhiều nơi không thu hoạch được.
Dự báo mưa còn kéo dài ở miền Bắc.
Đến đầu tháng 6, vì vậy người nông dân cần có sự chuẩn bị trong công tác thu hoạch để hạn chế những thiệt hại do mưa lũ.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng điểm qua một số tin tức kinh tế nổi bật có trong 24 giờ qua.
Từ ngày 24 tháng 5, hoạt động xuất nhập khẩu hàng hóa qua cặp cửa khẩu Ma Lù Thàng Việt Nam và Kim Thủy Hà Trung Quốc.
Bắt đầu hoạt động thương mại biên giới trở lại sau một thời gian dài ngừng hoạt động.
Hai bên đã thống nhất nhiều nội dung để tạo điều kiện tốt nhất.
Cho việc thông thương hàng hóa qua cửa khẩu, đồng thời quy định chặt chẽ đảm bảo các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Tại Bắc Giang, xúc tiến tiêu thụ vải thiều tại gần 80 điểm cầu trong nước và quốc tế.
Đó là nội dung thông tin được đưa ra tại hội nghị trực tuyến tiêu thụ vải thiều do tỉnh Bắc Giang phối hợp với Bộ Công Thương.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, các tỉnh, thành phố và các bạn quốc tế tổ chức.
Sản lượng vải thiều Bắc Giang năm nay ước đạt 180.000 tấn.
Thời gian thu hoạch vải thiều sớm từ ngày 20 tháng 5, vải thiều chính vụ từ ngày mười tháng 6 đến ngày 25 tháng 7.
Sầu riêng tại Bà Rịa Vũng Tàu rớt giá mạnh.
Hiện nay tại các nhà vườn trồng sầu riêng trên địa bàn tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Trái sầu riêng giống Ri 6 đang được thương lái thu mua với giá 35.000 đến 37.000 đồng một kg.
Sầu riêng Thái đang được mua với giá 40.000 đồng, thấp hơn khoảng 15.000 đồng đến 20.000 đồng một kg so với cùng kỳ năm ngoái.
Facebook đã chính thức ra thông báo về việc thu thêm 5% thuế từ các nhà quảng cáo tại Việt Nam.
Áp dụng từ ngày 1 tháng 6 tới đây.
Theo đó, Meta sẽ áp dụng 5% thuế VAT cho mọi quảng cáo của nền tảng hướng tới khách hàng tại Việt Nam.
Không phân biệt nhà quảng cáo doanh nghiệp hoặc cá nhân.
Meta không yêu cầu thêm mã số thuế vào phần cài đặt thanh toán.
Song công ty khuyến nghị nhà quảng cáo nên thực hiện để nhận đầy đủ hóa đơn từ Facebook.
Khi đó thì họ sẽ có thể thực hiện yêu cầu hoàn thuế với cơ quan chức năng.
Cái loại một là của con nào? Của Thái hết, nhưng mà loại 1 và loại 2 cái chức năng của nó là hãm lâu, tức là nó giữ độ cương cứng được lâu. Hãm lâu á. Còn cái này là nó lên, uống nó kiểu như là ai mà yếu không lên được thì uống cái này nó lên nhanh. Thế còn cái bình xịt là nó kiểu như là hãm lại, thì giữ cái độ cương cứng được lâu, nó không xuất nhanh. Dù đã bị lực lượng chức năng xử phạt, thế nhưng người phụ nữ này vẫn tiếp tục bán. Hôm qua cô bảo cô phải lên đồn công an làm bản kiểm điểm, không được ngồi ở đấy đâu. À, thì đây chú gọi xuống chứ ai biết mà ngồi. Việc sử dụng thuốc mê, thuốc kích dục sẽ gây ảnh hưởng không tốt tới tâm lý, sức khỏe người sử dụng.
Không những vậy, việc mua bán tràn lan các sản phẩm này sẽ tạo điều kiện cho các đối tượng.
Lợi dụng, sử dụng vào mục đích xấu, gây mất an ninh trật tự.
Vâng, vậy giải pháp nào để giải quyết được thực trạng buôn bán tràn lan các sản phẩm thuốc mê?
Thuốc kích dục đang diễn ra hiện nay.
Mời quý vị đón xem trong những bản tin tiếp theo của chúng tôi.
Còn bây giờ, cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.